Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 07/2020 QĐ-TTg sửa đổi, bổ sung một số điều của quyết định số 02/2016 QĐ-TTg.
Ngày 28 tháng 1 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ về việc quy định điều kiện công bố dịch, công bố hết dịch bệnh truyền nhiễm.
Cụ thể, bệnh COVID-19 thuộc nhóm A, thời gian ủ bệnh trung bình 14 ngày, thời gian không phát hiện thêm trường hợp mắc bệnh mới là 28 ngày.
Thời gian được tính từ ngày trường hợp mắc bệnh gần nhất được cách ly tại cơ sở y tế.